Thưa quý vị và các bạn, liên quan tới vụ cháy đặc biệt khiến 32 người tử vong xảy ra tại quán karaoke An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, sau khi có kết quả điều tra sẽ tiến hành xử lý khởi tố trách nhiệm của người có liên quan.
Được biết, quán karaoke An Phú do ông Lê Anh Xuân trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương làm chủ, có đầy đủ pháp lý và hoạt động kinh doanh từ năm 2000.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Bình Dương, nguyên nhân ban đầu xảy ra cháy là do chập điện.
Công an tỉnh đang trưng cầu giám định, phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường để làm rõ vấn đề, điều kiện phòng cháy chữa cháy của cơ sở kinh doanh này.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Thanh Tùng.
chú xã Quế An, huyện Vũng Liêm để điều tra về hành vi cố ý.
Theo hồ sơ, chiều ngày 2 tháng 8, Tùng đi đến nhà ông Trần Thành Công ở cùng xã tìm con của ông Công để ký giấy nợ nhưng không gặp.
Tại đây, giữa Tùng và ông Công đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau, hậu quả làm ông Công bị chấn thương phần đầu và được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đến ngày 4 tháng 8, ông Công tử vong do chấn thương sọ não. Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Thanh Tùng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, 5 đối tượng gồm Nguyễn Văn Huynh, La Quang Trung, Lê Quốc Duy, Hà Đình Tuân và Lê Thị Tuyến vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang ra quyết định tạm giữ hình sự.
Trước đó vào hồi 18 h 30 phút ngày 7 tháng 9, lực lượng công an huyện Bắc Quang đã phát hiện bắt quả tang các đối tượng trên đang thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản của một giáo viên đang công tác tại trường Trung học cơ sở Đồng Yên, huyện Bắc Quang với số tiền mặt là 200 triệu đồng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do con trai của nạn nhân có vay tiền của một người trong nhóm. Các đối tượng đã nhiều lần gọi điện đăng lên mạng xã hội đe dọa người thân của con nợ, gia đình. Gia đình cũng đã nhiều lần đưa tiền cho chúng. Ngày 7 tháng 9, chúng tiếp tục đến tận nơi làm việc của nạn nhân để đòi nợ.
Cho vay với lãi suất lên đến 180% một năm, hai vợ chồng Dương Văn Hùng và Đinh Thị Phượng cùng trú tại xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm 2020 đến nay, các đối tượng đã cho 20 người vay trên 2,5 tỷ đồng với lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày, tương đương 108% một năm đến 180% một năm, thu lợi bất chính trên 600 triệu đồng.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của vợ chồng Dương Văn Hùng và Đinh Thị Phượng, cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu, tang vật có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra vụ án theo quy định.
cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu tăng vật có liên quan
hiện cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu tăng vật có liên quan
Có hoàn cảnh khó khăn tại trường tiểu học Đồng Me, xã Đức Thuận, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận. Tại đây các đơn vị đã.
thực tế hướng điều chỉnh lại các điểm trường chỉ giải quyết về vấn đề cơ sở vật chất

rất nhiều phụ huynh mong ngoại điều này
gia đình mình thì hai đứa nhỏ mà mình đi thu nhập của mình thì nó không đảm bảo để mình trường tư
Trường chỉ giải quyết về vấn đề cơ sở vật chất, mấu chốt vẫn là phải đảm bảo đủ nhân lực phục vụ cho việc giảng dạy. Rất nhiều phụ huynh mong mỏi điều này.
Thu nhập hạn hẹp, chị Thúy và nhiều gia đình vẫn phải tiếp tục cố gắng đưa con đi học ở trường tư.
Chờ đợi ngôi trường công lập được đầu tư khang trang, đủ giáo viên để đón trẻ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm nhóm thợ xây đánh hội đồng truy sát đồng nghiệp dã man.
Gồm Nguyễn Văn Minh Hoàng, Nguyễn Minh Hiếu, Trịnh Hồng Quốc Thái, cùng chú tại quận Thanh Khê.
Trần Đặng Duy Tuấn, chú tại quận Hải Châu và Hồ Sĩ Hoàng, chú tại tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 5 tháng 6 năm 2021 tại công trình đường Đỗ Ngọc Du, quận Thanh Khê.
Xảy ra mâu thuẫn giữa nhóm thợ xây dựng của Minh Hoàng với anh Nguyễn Minh Nhật, chú tại tỉnh Bình Định.
Nhưng được mọi người can ngăn.
Biết được nơi trọ của Nhật cho nên chiều cùng ngày Minh Hoàng đã lấy gậy cao su rủ theo 4 bị cáo còn lại đi trả thù.
Khi thấy Nhật ngồi trước dãy trọ, cả năm bị cáo đều xông vào, dùng gậy cao su đánh liên tiếp vào đầu.
Hậu quả anh Nhật bị thương tích 20%, trong đó có vết thương lún sọ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Văn Minh Hoàng 10 năm tù.
Các bị cáo còn lại đều mức án 9 năm tù cùng về tội giết người.
Được bạn bên Campuchia đưa cho một bọc cần sa khô.
Đem về Việt Nam để bán lại.
Huôn Ban vừa nhập cảnh trái phép về Việt Nam thì bị bắt quả tang.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào chiều ngày 8 tháng 9.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Huôn Ban trú tại Campuchia.
Năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h 30 phút ngày 23 tháng 10 năm 2021.
Tại khu vực biên giới thuộc ấp Tân Biên, xã An Nông, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Lực lượng chức năng đã phát hiện Huôn Ban cầm một bọc ni lông màu đen.
Đi cùng một đối tượng không rõ họ, địa chỉ từ Campuchia nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Nên đã tiến hành truy đuổi.
Khi phát hiện tổ công tác, đối tượng đã kịp thời bỏ chạy về phía Campuchia.
Còn Ban bị bắt giữ cùng với tăng vật là 1,5 kg cần sa khô.
Vào ngày 1 tháng 11 năm 2021, Ban đã bị khởi tố tạm giam để điều tra.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng An Thới.
Bộ đội biên phòng Kiên Giang.
Khi đang tuần tra trên biển thì đã phát hiện và bắt giữ phương tiện vận chuyển khoảng 7.000 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng từ.
Thời điểm kiểm tra trên tàu có 4 người gồm thuyền trưởng và 3 thuyền viên.
Sau đó lực lượng biên phòng đã đưa tàu về neo đậu tại cảng Vịnh Đầm.
Xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc và lập biên bản tạm giữ tăng vật phương tiện.
Giấy phép chứng chỉ hành nghề, niêm phong và ra quyết định tạm giữ tăng vật.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin lúc 9 giờ sáng trên ANTV.